Có được kết quả này, công an huyện đã chủ động xây dựng kế hoạch, huy động tối đa quân số.
Làm tốt công tác bám nắm địa bàn cơ sở, tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp.
Trong triển khai thực hiện các nội dung, nhiệm vụ, chỉ tiêu, biện pháp bảo đảm hiệu quả.
Hướng về cơ sở, tạo điều kiện để nhân dân trực tiếp tham gia bảo vệ an ninh trật tự. Phân công từng đồng chí có trách nhiệm xuống địa bàn phối hợp với lực lượng công an xã gọi hỏi, răn đe các đối tượng.